Tại thủ đô Hà Nội hiện nay, nhu cầu vận tải hàng hóa, nhu cầu đi lại của người dân đang tạo ra áp lực rất lớn lên hạ tầng giao thông.
Để giảm bớt áp lực, giảm thiểu những điểm đen giao thông, nhân kỷ niệm 1010 năm Thăng Long Hà Nội và Đại hội đại biểu lần thứ 17 Đảng bộ thành phố Hà Nội.
Hàng loạt công trình giao thông lớn có ý nghĩa quan trọng đã được thông xe.
Việc nâng cấp hoàn thiện hệ thống giao thông không chỉ góp phần giảm ùn tắc.
Mà còn là động lực để thủ đô tiếp tục vươn lên mạnh mẽ, trở thành một đô thị văn minh, hiện đại và giàu đẹp.
Được đầu tư và xây dựng từ cuối năm 2019, vừa qua, hai cầu đi thấp qua Hồ Linh Đàm kết nối với đường vành đai 3 trên cao đã được thông xe.
Đây là một trong những dự án thuộc danh mục các công trình trọng điểm có ý nghĩa quan trọng cho giao thông thủ đô.
Sau khi đi vào hoạt động, công trình này sẽ góp phần giải quyết ùn tắc cho nút giao thông Nguyễn Hữu Thọ với đường Giải Phóng và khu vực Linh Đàm.
Khu vực nhiều năm nay luôn là điểm nghẽn giao thông phía nam thành phố. Những giờ tan tầm buổi chiều hoặc buổi sáng như là đi làm thường xuyên là tắc. Thế từ khi mà có đoạn đường này.
Còn tại dự án cầu cạn Mai Dịch Nam Thăng Long, đến thời điểm này, các hạng mục xây dựng đã hoàn thiện, hệ thống đèn chiếu sáng, thoát nước, biển báo tín hiệu giao thông, hành lang cây xanh cũng đã hoàn thành, sẵn sàng cho lễ thông xe vào ngày 10 tháng 10 tới.
Cho đến hiện tại thì cái đường vành đai 3 đã kết nối thông toàn tuyến, thì nó sẽ giảm cái áp lực giao thông trên cái đường Phạm Văn Đồng và cũng là cái điểm kết nối giao thông với các đường vành đai 1, vành đai 2 của thành phố.
Cùng với các tuyến đường nội thành, các tuyến trọng điểm hướng tâm như vành đai 2 đoạn Vĩnh Tuy, ngã tư Sở, dự án cải tạo nâng cấp đường Tản Lĩnh.